Năm 2019, tỷ lệ giải ngân vốn vay ODA mới chỉ đạt chưa tới 4.
Theo các chuyên gia, việc chậm triển khai các dự án sẽ làm tăng khoảng 17,6% chi phí mỗi năm.
Trong đó 6,5% do lạm phát và 11,1% do lợi ích của dự án bị mất đi.
Tính trung bình, việc chậm trễ từ 2 đến 3 năm sẽ làm tăng chi phí lên đến 50% do phát sinh thâm hụt tài chính.
Nếu kế hoạch giải ngân vốn đầu tư nước ngoài năm 2019 được Thủ tướng giao là hơn 47.000 tỷ đồng.
Thực tế giải ngân chỉ chưa đến 19.000 tỷ đồng, thấp hơn cùng kỳ năm 2018.
Có 15 bộ và 8 địa phương có tình trạng giải ngân thấp.
Theo các chuyên gia, việc giải ngân vốn ODA và vốn vay ưu đãi chậm, chủ yếu tập trung vào các nhóm vấn đề.
Vướng mắc trong giao kế hoạch vốn đầu tư công trung hạn chậm, thiếu so với nhu cầu.
Phân bố vốn chưa sát với thực tế, điều chỉnh kế hoạch chậm.
Thủ tục kéo dài, tính sẵn sàng của các dự án đầu tư thấp, hoàn thành thủ tục đầu tư chậm.
Vướng mắc trong giải phóng mặt bằng, bố trí vốn đối ứng.
Chậm trễ trong việc hoàn thành các thủ tục về hồ sơ giải ngân thanh toán.
Để thúc đẩy giải ngân cũng như sử dụng hiệu quả hơn vốn ODA.
Cần phải đưa ra những quy chế rõ ràng, có thưởng có phạt cho các đơn vị làm tốt hoặc không tốt.
Đồng thời cần lựa chọn thận trọng, thu hẹp lĩnh vực ưu tiên sử dụng vốn ODA.
Ưu tiên phân bổ cho các dự án quan trọng, sẵn sàng điều chuyển vốn từ các dự án chậm triển khai.
Sang các dự án giải ngân nhanh, trao cơ hội cho nhà đầu tư tư nhân nếu bảo đảm tiến độ và chất lượng.